Thưa quý vị, thời gian qua tại nhiều địa phương trên cả nước, số ca mắc cúm A được ghi nhận ở mức cao.
Trong tháng 6, chỉ riêng thành phố Hà Nội đã ghi nhận gần 1.000 ca mắc cúm, tăng 60% so với tháng trước đó.
Và tổng cộng từ đầu năm đến nửa đầu tháng 7 thì Hà Nội ghi nhận hơn 2.600 ca mắc cúm.
Tình hình này khiến cho không ít người dân lo lắng và dẫn đến tình trạng là tự ý tích mua thuốc Tamiflu để điều trị hoặc là tích trữ trong nhà.
Việc này thì đã khiến cho đẩy giá thuốc Tamiflu lên cao bất thường và có dấu hiệu là khan hiếm.
Không những thế, việc tự sử dụng thuốc Tamiflu không theo chỉ dẫn của bác sĩ cũng sẽ gây ra nhiều nguy cơ về sức khỏe.
Đây là câu chuyện được cộng đồng mạng đặc biệt quan tâm trong thời gian gần đây.
Cúm A, cúm B còn kinh hoàng hơn Covid nhiều các mẹ ạ.
Bệnh này chỉ cần thuốc đặc trị Tamiflu, chỉ uống một viên là đã đỡ 50% rồi.
Các mẹ nên găm sẵn Tamiflu trong nhà nhé.
Tầm này hiếm lắm, về bao nhiêu các sĩ lấy hết ạ.
Em có người quen kể bị cúm A nằm viện mà sốt thuốc không có.
Mà nhiều người mua giá đắt lắm, 100 đến 200 nghìn đồng một viên ý.
Đây là những lời giao bán thuốc Tamiflu được giới thiệu là hàng xách tay Nga trên mạng xã hội.
Công dụng, thậm chí cả liều dùng cho từng lứa tuổi cũng được đăng tải chi tiết.
Những ngày gần đây, khi dịch cúm A đang bùng phát.
Chỉ cần search từ khóa tên thuốc Tamiflu sẽ không khó để tìm thấy những bài đăng như thế này.
Và giá thì mỗi nơi một kiểu, nhưng có điểm chung là đều cao hơn giá thực tế rất nhiều.
Cư dân mạng không chỉ tỏ ra bất bình trước thực trạng này.
Mà còn phê phán thói quen sử dụng thuốc vô tội vạ, không theo chỉ dẫn của bác sĩ của nhiều người.
Cứ tưởng chỉ có thịt lợn mới tăng giá, ai ngờ giá thuốc cũng tăng ghê vậy.
Ốm cũng chịu.
Tiền đâu mà thuốc thang.
Thuốc gì cũng đầu cơ được, thiệt là hết nói.
Bình thường giá rẻ, vào dịch thì giá cao vút.
Nói là khan hiếm nhưng đồng ý mua giá cao thì bao nhiêu cũng có, đấy là đầu cơ.
Thuốc nên dùng theo chỉ định của bác sĩ, chứ các nhà cứ tự dùng có khi cúm chẳng khỏi lại sinh thêm bệnh khác.
Ngay lập tức, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế đã có văn bản về việc bảo đảm cung ứng.
Kiểm soát chặt chẽ giá thuốc điều trị cúm mùa.
Mong muốn của cư dân mạng đó là các ngành liên quan phải nhanh chóng vào cuộc.
Để không gây thêm lo lắng cho người dân.
Còn người dân cũng phải bình tĩnh, tránh tạo điều kiện cho các đối tượng trục lợi.
Hành động tăng giá thuốc, lợi dụng dịch bệnh để thu lợi là hành động không chấp nhận được, cần phạt nặng.
Người cần thì không có, người có thì dùng sang bậy rồi lại phải nhập viện vì biến chứng.
Quá khổ với thói quen dùng thuốc vô.
Lối của người Việt. Người dân cứ tích trữ thuốc lại thành gián tiếp tạo điều kiện cho các hiệu thuốc trục lợi tăng giá.
Thực tế, ngành y tế đã nhiều lần đưa ra khuyến cáo về việc người dân không nên tự ý sử dụng thuốc.
Đặc biệt là thuốc kháng virus như Tamiflu mà phải tuân theo hướng dẫn của thầy thuốc.
Đây là loại thuốc được chỉ định trong trường hợp người bệnh nhiễm cúm, nghi ngờ hoặc xác định có biến chứng hoặc có yếu tố nguy cơ.
Việc tự ý sử dụng có thể làm tăng nguy cơ kháng.
Thuốc dẫn đến những tác dụng không mong muốn và tổn thất về kinh tế. Thông tin này đã được nhanh chóng chia sẻ trên mạng xã hội cùng với nhiều biện pháp phòng chống dịch cúm A khác.
Trước khi dùng bất cứ loại thuốc gì, đều nên xin ý kiến cụ thể của bác sĩ.
Phải xem cơ địa và tình hình sức khỏe hiện tại, chứ không thể dùng bừa được đâu.
Bệnh virus nên mọi người chịu khó đeo khẩu trang phòng bệnh, tích trữ thuốc làm gì cho tốn kém.
Nhà có trẻ nhỏ và người già thì.
Nên cho các bé các cụ đi tiêm phòng cúm đầu mùa.
Như vậy rất văn minh và phòng chống bệnh rất tốt.
Cần phải thận trọng, đề phòng, không chủ quan lơ là mất cảnh giác, thiếu trách nhiệm với cúm mùa hè và thu đông.
Hiện nay, tình hình dịch bệnh cúm A đang có dấu hiệu gia tăng.
Mỗi người dân nên đeo khẩu trang, giữ khoảng cách với người xung quanh để phòng chống lây lan.
Nên vệ sinh mũi, họng hàng ngày bằng nước muối, ăn uống đủ chất để nâng cao thể trạng.
Đặc biệt, người lớn trẻ em cũng cần duy trì việc tiêm vaccine nhắc lại hàng năm.
Để duy trì khả năng bảo vệ trước sự biến đổi của các chủng cúm.